May mắn mỉm cười với các bạn khi được giới thiệu làm việc tại nhà hàng.
Chính công việc này đã mở ra cho bạn nhiều trải nghiệm, đặc biệt là vừa phục vụ khách trong nước và cả khách du lịch nước ngoài.
Qua ngôn ngữ ký hiệu, bạn cho biết rất vui mừng khi được phục vụ mọi người. Mình.
Tội phạm liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản mới xảy ra tại địa bàn do hai đối tượng khoảng 30 tuổi giới thiệu là nhân viên của công ty cổ phần sản xuất và thương mại gia dụng Việt Nam gây ra. Vào khoảng 15 giờ ngày 31 tháng 3 năm 2019, sau khi nhận được giấy mời tham dự chương trình chuyển giao công nghệ mới của công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển và thương mại toàn cầu, thì một số người dân thuộc ấp 2 xã Tân Mỹ, huyện Bắc Tân Uyên đến văn phòng ấp 2 xã Tân Mỹ tham dự. Tại đây có hai thanh niên khoảng 30 tuổi giới thiệu là nhân viên công ty cổ phần sản xuất và thương mại gia dụng Việt Nam, nói với người dân đây là hàng mẫu. Tưởng chị này thơm rồi. Sao cái phòng mắt? Không lẽ cũng có đường ra gì đó anh ha.
Công ty sẽ tặng cho mỗi người hai phần quà, gồm một nồi cơm điện và một nồi lẩu đa năng, nhưng với điều kiện là mỗi người dân bỏ vào phong bì số tiền 2.600.000 đồng.
Và nếu muốn tặng thêm một phần quà nữa là đèn pin thì người dân phải bỏ vào phong bì số tiền là 2.900.000 đồng, đưa cho hai thanh niên đó để chụp hình gửi về công ty rồi sau đó sẽ trả lại tiền.
Tuy nhiên, từ năm 2011, Sở Xây dựng vẫn là chủ đầu tư, chưa bàn giao cho đơn vị nào.
Cho đến 30 tháng 3 năm 2018, tại quyết định số 311 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông báo kết luận của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Đức Chung.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo huyện Mê Linh, các sở, ngành liên quan nghiên cứu, đề xuất phương án sử dụng khu đất vào mục đích khác.
Thời gian sau thì quan điểm của thành phố thì do việc mà xây dựng cái bệnh viện 1.000 giường mà theo hình thức BT thì bây giờ là nó sẽ khó khăn trong thực hiện do cũng có nhu cầu.
Do vậy là thành phố đã có chủ trương là để kêu gọi đầu tư để xây dựng, thực hiện các dự án khác.
Theo cái quan điểm của huyện và nhân dân ở khoanh vùng này thì nếu có một cái bệnh viện một là lớn mà đầy đủ các tiện nghi đảm bảo tốt thì trên địa bàn cũng rất cần thiết.
Bởi vì các cái tuyến trên ở phía Bắc của Vĩnh Phúc hay Phú Thọ.
Các ca nặng thì thường phải về thành phố, thì đây là cửa ngõ của thủ đô, thì mà có một bệnh viện mà để giảm tải cho thành phố thì nó cũng rất là cần thiết.
Bàn về sự chậm trễ, gây lãng phí lớn của dự án đắp chiếu 7 năm qua này.
Kiến trúc sư Trần Huy Ánh, Ủy viên Thường trực Ban Chấp hành Hội Kiến trúc sư Hà Nội đã thẳng thắn nhận định ở một khía cạnh rất liên quan.
Ở cái việc quy hoạch bệnh viện lộn xộn như này lại trùng lặp với quy hoạch đô thị lộn xộn.
Nó là bài toán mà kết quả của một cái bài toán quy hoạch chất lượng kém.
Mà mấy chục năm trở lại đây.
Cuối cùng thì cả xã hội chịu, còn những người làm quy hoạch hay người thực hiện quy hoạch thì cứ cắm đầu vào làm.
Còn không cân nhắc gì đến chuyện đúng hay sai nữa.
Một nhận định rất thẳng thắn và khách quan, bởi câu chuyện quy hoạch bấy lâu nay luôn tồn tại nhiều bất cập.
Khi thì quy hoạch theo kiểu cầm đèn chạy trước ô tô, gây hậu quả và thiếu khả thi.
Khi lại không theo kịp tốc độ phát triển và nhu cầu của xã hội, dẫn đến nhanh lạc hậu và kém hiệu quả.
Sau 7 năm nằm trên giấy, 12 hecta đất cùng cơ sở vật chất cũ bị bỏ hoang, gây lãng phí lớn như thế.
Cuối cùng cũng được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo nghiên cứu, đề xuất phương án sử dụng khu đất vào mục đích khác.
Tuy nhiên, một dự án dân sinh xã hội mang tính khả thi cao, được người dân đồng tình ủng hộ.
Và mong đợi sau 7 năm không được triển khai mà không có lý do chính đáng, không ai phải chịu trách nhiệm liên đới.
Đó là câu hỏi mà người dân cần được trả lời một cách thỏa đáng.
Thưa quý vị, tại quảng trường biển Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Vừa diễn ra lễ hội múa bông trèo cạn và đón nhận bằng công nhận lễ hội cầu ngư là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã trao bằng chứng nhận lễ hội cầu ngư của người dân vùng biển.
Thuộc các huyện Quảng Trạch, Bố Trạch, Quảng Ninh, Lệ Thủy, thị xã Ba Đồn và thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đã được đưa vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Lễ hội cầu ngư được biết đến là một nét đẹp văn hóa của ngư dân các làng chài ven biển.
Lễ hội thường được ngư dân các làng biển tổ chức vào dịp tháng Giêng nhằm tưởng nhớ ơn đức của cá ông cá bà.
Mong cho trời yên biển lặng, mưa thuận gió hòa, tôm dày cá được, làng xã ấm no yên vui hạnh phúc.
Lễ cầu ngư còn cầu mùa, cầu phúc, cầu thiện, cầu an, cầu lành, cầu cho thiên nhiên thuận hòa.
Đất nước thanh bình, làng xã yên vui, nhà nhà hạnh phúc.
Lễ hội cầu ngư Quảng Bình được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia sẽ góp phần thuận lợi.
Trong việc bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa truyền thống.
Đồng thời tạo tiền đề thuận lợi trong phát triển du lịch Quảng Bình thời gian tới.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới ngày hôm nay, xin mời quý vị khán giả cùng nhóm phóng viên của chúng tôi.
Khám phá một điểm đến du lịch mới ở Ninh Bình, một địa điểm thú vị đã thu hút một lượng lớn khách du lịch.
Đến tham quan trong những ngày nghỉ lễ vừa qua và hứa hẹn sẽ là một điểm thu hút nổi bật của ngành du lịch cố đô Hoa Lư.
Thưa quý vị và các bạn, sau gần 2 tiếng đồng hồ di chuyển bằng ô tô từ Hà Nội.
Thì chúng tôi đã có mặt ở Am Tiên Động hay còn được gọi là Tuyệt Tịnh Cốc ở Ninh Bình ạ.
Và cảm giác đầu tiên của tôi khi đến đây đó là một không khí vô cùng trong lành và mát mẻ.
Ngày hôm nay thì người đồng hành của chúng ta sẽ là chị Nguyễn Thị Kim Cúc.
Một hướng dẫn viên du lịch người bản địa ở đây ạ. Em chào chị ạ.
Xin chào bạn. Như bao giờ thì phụ huynh anh thì lại cần thiết hơn nhiều. Như vậy thì.
Nằm ở lưng chừng núi, động Am Tiên được bao bọc bởi những dãy núi cao dựng đứng.
Muốn lên tới được động, du khách phải leo hơn 200 bậc đá qua vách núi.
Từ chùa Am Tiên nhìn xuống là không gian phía dưới với thế núi cao sừng sững và hồ nước trong xanh.

Theo văn bia Mai Nhai trên cửa động Am Tiên cho biết.
Trước triều Đinh triều Lê thì đây là tù ngục và đến năm Chinh Phủ Bảo Ứng Nguyên Niên.
Tức là năm 1180 thì nơi đây trở thành nơi thờ Phật.
Thì tương truyền rằng là thiền sư Nguyễn Minh Không sau khi mở cảnh đến vùng An Tiên đây.
Tạc tượng Phật cầu siêu sinh tịnh độ, và từ đó đến nay thì đây trở thành khu tâm linh, chốn linh thiêng.
Động Am Tiên mang một vẻ đẹp bình yên, tĩnh lặng.
Tạo cảm giác hoàn toàn cách biệt với thế giới bên ngoài.
Cảnh quan ở đây cũng nhuốm màu thời gian và lịch sử văn hóa ngàn năm.
Sau khi thăm động Am Tiên thì quý vị khán giả có thể trải nghiệm một hình thức du lịch mới.
Mà ban quản lý khu danh thắng ở đây mới đưa vào khai thác năm 2000.
Đó là lên những chiếc xe ngựa như thế này và đi vòng quanh khu Tuyệt Tịnh Cốc ạ.
Và ngay bây giờ thì xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi trải nghiệm.
Thung lũng An Tiên nằm trong dãy Ngũ Phong Sơn.
Ngũ Phong Sơn tức là gì ạ? Năm ngọn núi đón gió và duy nhất chỉ có một con đường độc đạo để vào thăm động mà thôi.
Hiện nay dưới tầng thủy sinh còn bảo tồn được 200 loại động và thực vật.
Trong đó thì có rất là nhiều loại quỳ.

Bảo tồn được rất là nhiều loại cây quý, trong đó thì có sơn kim cúc là một loại cây trong đông y dùng để chữa sáng mắt.
Những năm gần đây, khu du lịch này đang được đầu tư, bảo tồn và phát triển, tạo thành một điểm đến du lịch thú vị cho du khách trong và ngoài nước.
Với phong cảnh thiên nhiên hoang sơ, địa hình độc đáo, động Am Tiên, Tuyệt Tịnh Cốc đã và đang thu hút đông đảo du khách ghé thăm.
Mình là cũng hay đi du lịch nên cũng có tham khảo trên mạng.
Nên đến đây để tham quan.
Nói chung là cảnh rất đẹp, đẹp hơn rất nhiều.
Thực sự là cảnh quan tự nhiên ở đây rất đẹp.
Mặc dù thời tiết thì cũng khá nóng, nhưng mà khi đi vào động thì tôi vẫn cảm thấy khá tuyệt.
Trên quãng đường chúng tôi di chuyển vào đây thì cảnh cũng rất đẹp, có đồng lúa, hồ nước.
Trong hành trình trở về với vùng đất cố đô, khám phá cảnh quan con người cũng như văn hóa lịch sử nơi đây.
Am Tiên Động, Tuyệt Tịnh Cốc.
Chắc chắn sẽ là một điểm đến hấp dẫn để du khách bỏ lại mọi muộn phiền và những tất bật của cuộc sống.
Bây giờ là thời lượng dành cho có thể bạn quan tâm.
Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, trong 4 ngày nghỉ lễ vừa qua,
trên cả nước đã xảy ra một trăm mười một vụ tai nạn giao thông làm chết tám mươi người và bị thương bảy mươi chín người

Khiến cho công tác cấp cứu điều trị sau đó tại các bệnh viện thì cũng gặp thêm nhiều khó khăn.
Thậm chí là có thể gia tăng mức độ rủi ro, nguy cơ tử vong cho nạn nhân.
Và sau đây sẽ là một số kỹ năng cơ bản và cần thiết khi mà hỗ trợ nạn nhân bị tai nạn giao thông.
Hy vọng là có thể hữu ích cho nhiều người khi mà tham gia giao thông và không may gặp phải tai nạn.
Trước hết là cần nắm bắt tình trạng nạn nhân.
Cầm máu tại chỗ, cố định chi gãy trước khi đưa vào bệnh viện, nếu người bị nặng trong tình trạng hôn mê đường thở.
Việc đầu tiên là phải thông đường thở, xoa bóp tim và lồng ngực và chuyển nạn nhân đến các cơ sở y tế.
Điều cần tránh đó là không đặt nạn nhân nằm ngửa, không lấy dị vật ở da đầu và xương sọ.
Không rút vật nhọn đã đâm vào ngực bụng. Không.
Dùng tay nâng đầu, không di chuyển khi chưa cố định, không vận chuyển nạn nhân bằng xe đạp hay xe gắn máy.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành thông tư 05 2019 tt bgdt ngày 5 tháng 4 năm 2019.
Và có hiệu lực từ ngày 21 tháng 5 năm 2019 về danh mục thiết bị dạy học tối thiểu lớp 1.
Trong đó thì có tài liệu, kỹ năng phòng chống xâm hại.
Theo đó, danh mục thiết bị dạy học tối thiểu lớp 1 bao gồm.
Môn toán, môn tiếng Việt, môn tự nhiên và xã hội, môn âm nhạc, môn mỹ thuật.
Cho một phòng học bộ môn, môn giáo dục thể chất, môn đạo đức, hoạt động trải nghiệm và thiết bị dùng chung.
Căn cứ vào danh mục thiết bị dạy học tối thiểu.
Lớp 1 ban hành kèm theo thông tư 05 2019 tt bgdt.
Yêu cầu phải có bộ tranh về phòng chống xâm hại tình dục.
Giúp cho học sinh hình thành năng lực tìm tòi khám phá kiến thức.
Thông qua quan sát, vận dụng thực tế vào cuộc sống.
Tiếp tục là thông tư 03 2019 tt bgdt của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sửa đổi quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia.
Nêu rõ, học sinh trung học phổ thông, học viên giáo dục thường xuyên.
Có giấy chứng nhận nghề, bằng tốt nghiệp trung cấp nghề.
Trong thời gian học trung học phổ thông thì sẽ được công nhận điểm.
Sẽ được cộng điểm ưu tiên khi xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Theo đó, từ ngày 3 tháng 5 năm 2019, thí sinh được cộng 2 điểm.
Nếu xếp loại giỏi với giấy chứng nhận nghề.
Loại xuất sắc và giỏi đối với bằng trung cấp.
Cộng 1,5 điểm nếu xếp loại khá với giấy chứng nhận nghề.
Loại khá và trung bình khá với bằng trung cấp.
Cộng 1 điểm nếu xếp loại trung bình.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Hàng ngàn người dân theo dõi trình diễn pháo hoa.
Chào mừng 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Việc uống nước đá trong những ngày hè nóng.
Liệu có giúp giảm nhiệt nhanh?
Cùng tìm câu trả lời trong Sống khỏe mỗi ngày.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Và ngay sau đây, những đồng nghiệp của chúng tôi.
Từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ chuyển tới quý vị.
Những tin tức đáng chú ý khác.
Xin được mời trường quay Sáng Phương Nam ạ.
Xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, tối ngày 30 tháng 4.
Hàng ngàn người dân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành lân cận.
Đã được mãn nhãn với màn trình diễn pháo hoa nghệ thuật.
Kéo dài trong khoảng 15 phút.
Nhân kỷ niệm 44.
Năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
ba mươi tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi
ba mươi tháng bốn năm hai nghìn mười chín
Và 133 năm Ngày Quốc tế Lao động.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1.
Người dân háo hức đi xem màn trình diễn pháo hoa tầm cao.
Kéo dài 15 phút.
Từ khu vực hầm vượt sông Sài Gòn.
Đây được xem là tiết mục đặc sắc nhất.
Mà nhiều người mong đợi.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 lần này.
Cái đợt nghỉ lễ này rất là dài ngày.
Thì mình cũng hòa với người dân tham gia.
Coi cái bắn pháo bông của thành phố này.
Thì cái lòng mình phấn khởi náo nức.
Tại vì thành phố mình giải phóng hoàn toàn được 44 năm rồi.
Thì dân trí dân sinh của mình càng ngày càng cao.
Đời sống nó càng phát triển hơn.
Từ cái cuộc sống rồi.
Mưu sinh rồi vui chơi giải trí.
Tất cả mọi cái đều là phát triển toàn diện hết.
Và trong lòng mình cảm thấy rất là phấn khởi.
Hôm nay cái.
thì nó sẽ làm cho cái
Thời tiết khá đẹp.
Thì nó sẽ làm cho cái.
Pháo hoa nó vẫn là đẹp lung linh hơn là.
Và thì với cái tâm trạng này thì rất là phấn khích.
Và phấn khởi.
Ngay đại lễ của quốc gia.
Thì mình cũng làm cho mình có tâm gọi.
Tâm thế phấn khởi sau ngày lễ sẽ làm việc tốt hơn.
Tương tự, màn trình diễn pháo hoa.
Tại công viên Vinhomes.
Và tòa nhà Landmark quận Bình Thạnh.
Cũng là tiết mục mà nhiều người mong đợi.
Với điểm nhấn là tòa nhà cao nhất Việt Nam.
Không khí sôi nổi nhộn nhịp đã kéo mọi người lại gần nhau hơn.
Rất là vui và thấy tuyệt vời.
Rất yêu đất nước Việt Nam.
Thì hy vọng là đất nước.
Mà giàu mạnh hơn nữa.
Để mỗi năm người dân được có cơ hội đi tham quan.
Và đứng tại cái quảng trường này.
Để xem pháo hoa một lần.
Nhiều lần, nhiều lần nữa.
Ngày hôm nay mùng 1 tháng 5.
Là ngày nghỉ lễ cuối cùng.
Do đó chiều tối và rạng sáng mai.
Người dân sẽ trở lại thành phố để tiếp tục học tập và làm việc.
Chủ động các phương án.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ có mặt.
Tại các nút giao điểm nóng.
Để điều tiết phân luồng.
Đảm bảo cho người dân lưu thông được an toàn và thuận tiện.
Trong những ngày nghỉ lễ đi vui chơi của người dân.
Kéo theo là nhu cầu sử dụng thực phẩm cũng tăng cao.
Do đó, việc đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cho người dân.
Đặc biệt là ở các địa điểm vui chơi ăn uống.
Cần được chú trọng.
Vào những ngày nghỉ lễ.
Hầu hết người dân cùng gia đình tập trung đến các khu du lịch.
Địa điểm vui chơi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các điểm vui chơi giải trí.
Những ngày này thu hút hàng chục ngàn lượt người mỗi ngày.
Kéo theo tất cả các dịch vụ ở đây.
Hoạt động hết công suất và gần như quá tải.
Mặt hàng được tiêu thụ nhiều nhất.
Đó là thực phẩm.
Ngoài các gia đình chuẩn bị thức ăn sẵn ở nhà mang theo.
Để tiện lợi thì đa phần người dân khi đi chơi.
Sẽ chọn mua các món ăn.
Tại địa điểm vui chơi mà mình đến.
Tuy nhiên, vấn đề an toàn thực phẩm.
Vẫn là mối lo thường trực của khách du lịch.
Cái mùa hè này nó dễ bị dịch bệnh lắm chị.
Nên là em đi lúc nào em cũng chuẩn bị.
Đồ nhà với bất cứ cái gì cũng là chuẩn bị.
Đồ trong nhà hết, không có dám mua đồ ngoài.
Tại vì ăn ở ngoài để đảm bảo.
Sức khỏe cho gia đình.
Nhất là dễ bị cảm bệnh.
Lây nhiễm tùm lum để bệnh viện.
Giờ cũng quá tải rồi, giờ em thấy bệnh nhiều lắm.
Nên giờ em cái gì là nói chung là.
Cái gì trong gia đình mình đem đi được thì cứ đem.
Nói chung là đông người nó làm.
Kiểu mà đâu có như mà kỹ như mình đâu.
Làm cho qua lo gì đó.
Cho có nó có.
Sản phẩm ra làm bán nhanh mà.
Tại vì đông người nhanh thì càng ấy.
Mình sợ lắm.
Theo kết quả công tác kiểm tra xử lý về an toàn thực phẩm.
đặc biệt là trong tháng bốn năm hai nghìn mười chín
Toàn thành phố phát động tháng hành động.
Vì an toàn thực phẩm với chủ đề.
Nói không với thực phẩm giả, thực phẩm kém chất lượng.
Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Các ngành các cấp cùng người dân.
Phối hợp tập trung đấu tranh ngăn chặn thực phẩm.
không rõ nguồn gốc, kém chất lượng.
Điển hình trong 4 tháng đầu năm 2000.
Quản lý thị trường tp hcm phối hợp.
Các cơ quan chức năng kiểm tra xử lý.
Gần 320 vụ vi phạm về an toàn thực phẩm.
Tạm giữ hơn 300 đơn vị sản phẩm.
Phạt tiền hơn 3 tỷ đồng.

Cơ là có thể xảy ra hàng giả, hàng lậu và có thể là coi như là vi phạm về an toàn thực phẩm vân vân, đặc biệt là đối với các cái mặt hàng mà thực phẩm trong các cái dịp mà có cái nhu cầu cao. Thực phẩm được tiêu thụ nhiều cùng với thời tiết nắng nóng.
Làm thức ăn rất dễ bị ôi thiêu.
Dẫn đến ngộ độc thực phẩm.
Do đó trong những ngày này.
Người dân phải hết sức chú ý đến việc bảo quản thức ăn.
Lựa chọn sử dụng thực phẩm.
Ở những nơi uy tín đảm bảo vệ sinh.
Bên cạnh đó, các ngành chức năng.
Thường xuyên kiểm tra kiểm soát.
Nhắc nhở và xử lý các trường hợp vi phạm.
Đã trở thành cái tên quen thuộc tại Việt Nam.
Khi cầm trịch dàn dựng chương trình nghệ thuật.
Crossing Over 3 năm qua.
Những lần trở về quê hương Việt Nam.
Sợi dây liên kết tâm linh giữa.
Sebastian và ký ức về mảnh đất này trở nên mãnh liệt hơn bao giờ hết. Sáng Phương Nam đã cùng gặp gỡ biên đạo múa gốc Việt tài năng này để khám phá hành trình tìm lại ký ức Việt Nam cùng những dự định của anh tại quê hương. Tout ce qui se dépose en nous. Ngưỡng cửa của lãng quên. Vở múa được Sebastian Lý.
Trên những ký ức về Việt Nam. Song những ký ức thông qua câu chuyện mà ông Over 3 năm qua, những lần trở về quê hương Việt Nam.
Sợi dây liên kết tâm linh giữa Passion và ký ức về mảnh đất này trở nên mãnh liệt hơn bao giờ hết. Sáng Phương Nam đã cùng gặp gỡ.
Biên đạo múa gốc Việt tài năng này.
Để khám phá hành trình tìm lại ký ức Việt Nam.
Cùng những dự định của anh tại quê hương. Tout ce qui se dépose en nous. Ngưỡng cửa.